Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa có hướng dẫn một số biện pháp khẩn cấp về quản lý giết mổ tiêu thụ sản phẩm lợn dưới sự giám sát của cơ quan thú y.
Trong thời gian tới, dịch bệnh tả lợn châu Phi có thể phát triển theo ba hướng sau.
Dịch bệnh phát tán lây lan đến các địa bàn chưa bị, tái phát dịch bệnh từ các ổ dịch cũ, bệnh có thể xâm nhiễm vào các cơ sở chăn nuôi tập trung quy mô lớn.
Để thực hiện thành công các biện pháp khẩn cấp nhằm ngăn chặn bệnh dịch tả lợn châu Phi tiếp tục bùng phát, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn yêu cầu các cơ sở giết mổ tập trung phải bảo đảm vệ sinh thú y theo quy định.
Các sản phẩm từ lợn phải âm tính trước và sau khi giết mổ, được cấp giấy chứng nhận kiểm dịch khi vận chuyển, thường xuyên khử trùng tiêu độc chuồng trại cũng như phương tiện vận chuyển.
Đối với các sản phẩm lợn dương tính với dịch tả lợn châu Phi, phải tiêu hủy toàn bộ lợn tại chuồng nuôi, cơ sở nơi thu gom và cách ly khu vực có lợn nhiễm bệnh.
Cơ sở giết mổ có lợn mắc bệnh phải thực hiện tiêu hủy sản phẩm của lô sản xuất, ngừng sản xuất và thực hiện vệ sinh sát trùng liên tục trong 5 ngày trước khi kinh doanh trở lại.